Phát biểu với báo giới sau cuộc họp với các đối tác Liên minh châu Âu EU ở thủ đô Stockholm, Thụy Điển.
Đại diện cấp cao của EU phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell vào ngày hôm nay 13 tháng 5.
Kêu gọi khối này đẩy nhanh hoạt động cung cấp đạn dược cho Ukraine.
Bởi các lực lượng vũ trang của quốc gia Đông Âu cần tới 1.000 đạn pháo mỗi ngày, chỉ tính riêng tại khu vực Bakhmut.
Ông Borrell cho biết tại cuộc họp, Ngoại trưởng Ukraine Dmitry Kuleba tuyên bố Kiev cần thêm hỗ trợ để phòng thủ trước cuộc tấn công của Nga.
Theo quan chức EU, xung quanh thành phố chiến trường miền đông Bakhmut, Ukraine cần khoảng 1.000 quả đạn pháo mỗi ngày.
Khi được hỏi về cách thức EU có thể đẩy nhanh tiến độ hỗ trợ, ông Borrell thừa nhận các quốc gia thành viên đã đào sâu kho vũ khí của mình.
Và vượt qua những khó khăn về mặt hậu cần.
Đại diện EU nhấn mạnh Ukraine hiện có nhu cầu đặc biệt về vũ khí tầm xa vì lực lượng Nga ném bom từ rất xa.
Do đó Ukraine cũng phải có được năng lực vươn xa tới tầm đó.
Cùng ngày, Bộ Quốc phòng Đức xác nhận sẽ cung cấp gói khí tài quân sự lớn trị giá 2,7 tỷ euro.
Hơn 2,9 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine trong những tuần và tháng tới đây.